Với hành vi gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng Ngô Trọng Vương, Trịnh Trí Nhẫn và Ngô Ngọc Ngà.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 1 năm 2023, đối tượng Nguyễn Nguyên Thành rủ Vương, Nhẫn, Ngà và 10 đối tượng khác.
Mang theo hung khí đến khu vực cầu Bằng Tăng, phường Mỹ Hòa chặn nhóm của Mi Đen để giải quyết mâu thuẫn.
Lúc này thì phát hiện nhiều thanh niên đi bão sau trận chung kết AFF Cup ngang qua khu vực cầu Bằng Tăng.
Mặc dù không xác định được có bi đen hay không, nhóm của Thành vẫn xông ra rượt đuổi đánh chém.
Thành đã vung dao tự chế chém vào cổ một thanh niên đang lưu thông trên đường, làm một nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh An Giang đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Nguyên Thành về hành vi giết người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo.
Vương Văn Nam, trú tại tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 1 năm 2022, sau khi uống rượu, Nam đi ngang nhà một người phụ nữ.
Ở thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai và xin tiền người phụ nữ trên nhưng không được.
Bực tức, Nam đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân, sau đó đối tượng tiếp tục chạy về nhà.
Lấy dao để chém nhưng được mọi người can ngăn. Hậu quả nạn nhân bị thương tích 12.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vương Văn Nam 11 năm tù về tội giết người.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Đỗ Minh Tân và Phạm Văn Hiếu cùng chú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, một người dân ở xã Tân Long đến cơ quan công an trình báo về việc mới bị mất xe mô tô.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định Tân và Hiếu là thủ phạm nên mời làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận đã lấy trộm chiếc xe trên và bán được 2 triệu đồng.
Mua ma túy sử dụng. Mở rộng điều tra, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 8 vụ trộm xe mô tô khác.
Trên địa bàn các huyện của tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Trà Vinh.
Công an huyện Mang Thít đã thu hồi được 9 xe mô tô và tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng việc thuê máy dùng trong xây dựng để chiếm đoạt, bán cho nhiều người.
Đối tượng Lê Văn Công trú tại huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải Phòng vừa bị công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 3 năm 2023, Công thuê máy móc của anh Hồ Nhân, trú tại quận Cẩm Lệ với giá 300.000 đồng một ngày.
Tuy nhiên, đối tượng đã mang máy về giao bán trên mạng. Bằng thủ đoạn gian dối, Công đã chiếm đoạt.
Số tiền hơn 30 triệu đồng của một bị hại trú tại quận Cẩm Lệ. Đến thời điểm bị phát hiện.
Đối tượng đã lừa đảo được 3 vụ lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Từ tối ngày 14 tháng 4 đến rạng sáng ngày 15 tháng 4, đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức kiểm tra phát hiện nhiều trường hợp.
Người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia và ma túy. Tổ công tác phát hiện xử lý 41 trường hợp.
Người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn. Tiếp đó qua kiểm tra một xe ô tô, tổ công tác còn phát hiện.
Lái xe và 3 trên 4 người khác trên xe dương tính với ma túy. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính đối với lái xe 28 tuổi, trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và bàn giao.
Những người còn lại cho công an phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng.
Bộ Công an vừa có quyết định khen thưởng 9 công an cấp xã tiếp theo về đích hoàn thành cấp 100.
Căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đến ngày 14 tháng 4 thì đã có thêm.
Công an cấp xã gồm xã Cái Chiên, huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh, xã Thượng Lộ, huyện Nam Đông.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, xã Ân Phú, huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh, xã Sơn Lĩnh và xã Tân Mỹ Hà.
Huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh, xã Kỳ Châu, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, xã Quang Lộc, huyện Can Lộc.
Tỉnh Hà Tĩnh, xã Trị An và xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đạt thành tích xuất sắc.
Trong duy trì dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống và cấp đạt 100% thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Cho công dân thường trú trên địa bàn.
Do đó, để kịp thời khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ công an, đồng thời tiếp tục lan tỏa đến công an.
Các đơn vị địa phương trên cả nước góp phần tạo nền tảng để thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.

2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030. Bộ trưởng Tô Lâm quyết định khen thưởng công an 9 xã nêu trên.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, thì Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi thư khen và quyết định khen thưởng công an 6 xã phường.
Thuộc các địa phương Hà Nam, Hải Phòng, Hà Tĩnh gồm xã Liêm Phong, huyện Thanh Liêm, xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng.
Phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, xã Gia Luận và xã Hiền Hào, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Xã Thạch Kênh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh. Đây là 6 công an cấp xã đầu tiên đã xuất sắc về đích, hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử.
Để tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác đối tác thực chất hiệu quả giữa Bộ Công an với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Australia.
Góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia, từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 4, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng đã có chuyến thăm làm việc tại Australia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đã có các buổi làm việc với Giám đốc Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Quốc gia Australia, Bộ Nội vụ Australia về ứng phó xử lý tình huống.
Trong các trường hợp khẩn cấp như thiên tai, lũ lụt, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, Phó Tư lệnh Cảnh sát bang New South Wales.
Cơ quan phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, Bộ Nội vụ Australia và thăm trung tâm khẩn cấp.
Bang New South Wales, cảnh sát bang New South Wales, đơn vị cảnh sát tuần tra giao thông và đường cao tốc, trung tâm quản lý giao thông.
Đơn vị cảnh sát giao thông đường thủy, thăm trại giam Long Bay, bang New South Wales tại Sydney.
Những hoạt động của đoàn trong khuôn khổ chuyến thăm đã mở ra cơ hội hợp tác về ứng phó với các tình huống khẩn cấp trên quy mô lớn.
Đảm bảo trật tự giao thông và quản lý trại giam, đồng thời góp phần làm sâu sắc quan hệ hợp tác song phương hiệu quả.
Thực chất hiện nay giữa Bộ Công an và các cơ quan thực thi pháp luật của Australia trên các lĩnh vực hợp tác cảnh sát và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hợp tác trao đổi thông tin về tình hình an ninh quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Hợp tác quản lý xuất nhập cảnh và di trú, hợp tác đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ Bộ Công an.
Hợp tác thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, triển khai thực hiện các hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa hai nước.
Kết quả tích cực của chuyến thăm làm sâu sắc nội hàm của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Đây là cơ sở quan trọng để hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Nhất là trong bối cảnh kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương 26 tháng 2 năm 1973, 26 tháng 2 năm 2023.
Góp phần duy trì ổn định, hòa bình ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn đại biểu cũng đã tới thăm.
Làm việc với Đại sứ quán Việt Nam và Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Hướng tới kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1945.
Tháng 4 năm 2023, đoàn câu lạc bộ sĩ quan hưu trí cảnh vệ phía Nam đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Đồi 82, Nghĩa trang Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Hùng liệt sĩ, chiến sĩ của mọi ngành đã đến Bắc Tây. Hoạt động trên thể hiện tấm lòng biết ơn sâu sắc của các thành viên trong câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí cảnh vệ phía Nam.
Đối với công lao, sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ trong cuộc kháng chiến giành độc lập cho dân tộc.
Và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Cũng trong ngày 15 tháng 4 năm 2023, Câu lạc bộ Công an Hưu trí khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm tại bia chiến thắng.
Nơi đây ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hoa dâng hương tượng đài Bác Hồ, tượng đài cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Đây là địa danh lịch sử, căn cứ cách mạng và niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc chiến kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Hai thanh niên mang theo dao và súng đi tìm người chạy xe có tiếng động cơ lớn gây ồn ào để đánh.
Hậu quả khiến một người tử vong.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo.
Nguyễn Xuân Thiện 24 tuổi và Nguyễn Anh Vĩ 19 tuổi.
Cùng chú tại huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 12 năm 2021.
Trong lúc ở nhà một người bạn tại thôn Đắc Rau Lớn.
Thì Thiện nghe thấy tiếng động cơ xe mô tô nổ lớn gây tiếng ồn.
Chạy ngang qua trước nhà Hiên.
Nên Thiện đã rủ Vĩ đi tìm người chạy xe gây tiếng ồn để đánh.
Thiện đã lấy súng hơi bắn đạn trì, còn Vĩ lấy một con dao.
Khi đi đến khu vực ngã ba đường giao nhau thuộc thôn Đắc Giao Lớn.
Thị trấn Đắc Tô thì gặp A Bông và A Rồng cùng chiếc xe bị cụt pô.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, Vĩ đã dùng dao chém A Rồng bị thương.
Còn Thiện đã dùng súng bắn khiến A Rồng tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thiện 20 năm tù.
Và Nguyễn Anh Vĩ 10 năm tù cùng về tội giết người.
Đột nhập vào một cửa hàng điện thoại lấy trộm tài sản với tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 3.
Ba đối tượng gồm Trần Minh Thiên, Huỳnh Văn Tèo, Mai Xuân Dũng.
Rủ nhau đột nhập vào một cửa hàng điện thoại ở thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm 85 điện thoại di động hiệu iPhone và 150 triệu đồng.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại hơn 1,5 tỷ đồng.
Sau đó cả ba đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 3 tháng 4, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt giữ ba đối tượng.
Qua điều tra xác minh, cơ quan công an nhận định các đối tượng đều nghiện ma túy.
Có nhiều tiền án tiền sự về các tội danh như cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nhóm đối tượng này hoạt động trộm cắp tài sản lưu động.
Tại các tỉnh như Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng với thủ đoạn tinh vi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai cho biết.
Đã bắt giữ thành công đối tượng có hành vi cướp tài sản táo tợn trên địa bàn.
Tại cơ quan công an thì đối tượng khai nhận.
Là đối tượng Lê Tiến Thành đã cúi đầu nhận tội và bước đầu khai nhận do túng quẫn nợ nần.
Nên Thành đã đi trộm cắp tài sản.
Vào chiều muộn ngày mùng 3, 13 tháng 4, khi Thành đang lang thang đến khu vực tổ dân phố số 8 thị trấn Khánh Yên.
Thì thấy cửa hàng của gia đình chị Phạm Thị Tuyết có nhiều người ra vào.
Nên đã lẻn vào ẩn nấp chờ cơ hội trộm cắp.
Đến khoảng 1 giờ 5 phút ngày 14 tháng 4, khi gia đình chị Tuyết ngủ say.
Thì Thành đã lục lọi đồ đạc để trộm cắp tài sản nhưng bất ngờ bị phát hiện. Vào thời điểm này, Thành đã.
Dao đe dọa và ép chị Tuyết mở két lấy tiền rồi tẩu thoát nhưng đã bị cơ quan công an bắt giữ sau đó.